Theo thông tin mà chúng tôi mới nhận được, hiện nay gần 100 hộ dân tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Buộc phải di rời khẩn cấp do cháy rừng.
Toàn bộ hệ thống cây xăng, ngân hàng và khách sạn buộc phải đóng cửa.
Khiến cuộc sống của người dân nơi đây bị đảo lộn hoàn toàn.
Chưa bao giờ người dân Hà Tĩnh phải chịu nhiều thiệt hại do cháy rừng gây ra như lúc này.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với thông tin ghi nhanh của chúng tôi ngay sau đây.
ngọn lửa lan nhanh và tiến sát vào khu dân cư
toàn bộ tám mươi hộ dân ở thị trấn xuân an huyện nghi xuân buộc phải di rời khẩn cấp để bảo đảm an toàn tính mạng
Hệ thống cây xăng, ngân hàng và khách sạn cũng buộc phải sơ tán, tạm dừng kinh doanh. Chính vì vậy, mọi hoạt động buôn bán kinh doanh trên địa bàn bị đình trệ.
Trong những ngày này. Hiện nay thì một số cái điểm ở trên núi thì vẫn đang tái cháy trở lại.

Trong chiều nay ngày 29 tháng 6, ngọn lửa tiếp tục bùng phát và lan rộng sang xã Xuân Hồng.
Hàng trăm hộ dân được điều động để dập lửa, nhưng do nắng nóng và gió Lào thổi mạnh nên ngọn lửa đang tiến sát nhà dân.
Cháy rừng đã làm hơn 50 hectare rừng bị thiêu rụi, ngọn lửa vẫn đang tiếp tục lan rộng và chưa thể khống chế.
Hiện tính mạng và tài sản của hàng trăm hộ dân xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh vẫn đang bị đe dọa từng giờ từng phút.